Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết miền Bắc trong dịp nghỉ lễ Tết Dương lịch hầu như ít thay đổi.
Ngày trời có nắng, về đêm và sáng trời nhiều mây, có sương mù.
Riêng tại khu vực ven biển và đồng bằng có thể xuất hiện mưa nhỏ.
Nhiệt độ trưa chiều mai tại Đông Bắc Bộ vào khoảng 23 hai mươi sáu độ.
Có nơi cao hơn, về đêm và sáng trời rét.
Sang đến ngày mùng 2, từ trưa chiều, thời tiết sẽ chuyển nhiều mây.
Phía Đông Bắc Bộ sẽ xuất hiện mưa, mưa rào rải rác.
Cùng nhiệt độ sẽ giảm dần.
Các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Chủ yếu là không mưa, ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 26 đến 28 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó giảm khoảng 2 độ trong ngày mùng 2.
Đến ngày mùng 3 tháng 1, mưa sẽ xuất hiện nhiều hơn ở trên khu vực.
Nhiệt độ sẽ giảm tiếp về mức từ 21 đến 24 độ lúc trưa chiều.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phía Bắc đêm nay và sáng mai sẽ có mưa phùn.
Phía Nam có mưa rào rải rác.
Sang 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ tăng lên diện giải rác.
Ở trên cả khu vực này.
Nhiệt độ trong 3 ngày đầu năm mới ổn định trong khoảng là 24.
Cho đến mức là 27 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa.
Có mưa rào rải rác trong 3 ngày tới.
Do tác động của gió đông bắc yếu.
Riêng tại Ninh Thuận và Bình Thuận.
Chỉ có mưa rào vài nơi về đêm.
Nhiệt độ sẽ không quá mức là 32 độ trên cả khu vực.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Duy trì thời tiết tạnh giáo của mùa khô.
Hầu như là không có mưa.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Đêm và.
Sáng trời rét nhẹ.
Ngày có nắng nhiều hơn với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Là từ 28 đến 31 độ.
Ở Tây Nguyên.
Các tỉnh Nam Bộ trong chiều tối và đêm.
Sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày có nắng nhiều, có nơi có nắng nóng ở miền Đông.
Nhiệt độ ở các tỉnh phía Nam cao nhất.

riêng tại miền đông

chúng ta cũng tìm được ritative

một lần mới
với mưa rào rộn hơn
mưa rào rộn hơn
chúng ta thẩm m violations
thêm một lần